Tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã khai mạc trưng bày chuyên đề Hồ Chí Minh, chân dung một con người.
Đây là một trong những hoạt động nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
50 năm thực hiện di trúc của người, tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Với gần 200 tài liệu, hiện vật, ảnh tiêu biểu được lựa chọn, trưng bày được thể hiện nổi bật qua hai nội dung.
Hồ Chí Minh trọn đời vì nước vì dân và Hồ Chí Minh trong trái tim nhân loại.
Theo đó, trưng bày thể hiện các giai đoạn trong cuộc đời hoạt động cách mạng của Bác.
Và sau khi đất nước giành được độc lập, hoạt động phát triển kinh tế.
Chăm lo cho đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân, suốt cuộc đời vì hạnh phúc của nhân dân.

Hiện vật tiêu biểu gồm có bản thảo, bút tích, các bài báo, tác phẩm do chính tay Chủ tịch Hồ Chí Minh viết hoặc đánh máy trên nhiều loại giấy khác nhau.
Trong đó có một số hiện vật là bảo vật quốc gia như sách Đường Cách Mệnh, tác phẩm Ngục Trung Nhật Ký, bút tích Lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Ngoài ra còn có những đồ dùng trong sinh hoạt hàng ngày, những món quà tặng của nhân dân Việt Nam hay quà tặng của chính phủ, nhân dân thế giới. Cái triển lãm này nó là một cái sưu tập, nó gắn liền với cuộc đời hoạt động cách mạng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tôi nghĩ đây là một chuyên đề rất là hay. Chuyên đề này nó có giá trị thiết thực.
Thêm một lần nữa chúng ta hiểu về cuộc đời cũng như cống hiến của Chủ tịch Hồ Chí Minh cho lịch sử của Đảng ta, của đất nước ta.
bảo tàng lịch sử quốc gia
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia mong muốn góp phần giúp công chúng, đặc biệt là thế hệ trẻ, tìm hiểu sâu sắc về cuộc đời, sự nghiệp, tư tưởng, đạo đức Hồ Chí Minh, tấm gương sáng về cuộc sống giản dị, chí công vô tư của một người cộng sản.
Qua đó nhận thức đầy đủ hơn trách nhiệm của thế hệ trẻ hôm nay góp sức mình vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.